Do mâu thuẫn tình cảm, Nguyễn Văn Đệ, trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, đã dùng dao khống chế, bắt giữ một cô gái trong nhiều giờ đồng hồ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế, bắt giữ được đối tượng và giải cứu thành công nạn nhân.
Nạn nhân sinh năm 1991, là chủ của một cửa hàng spa ở thôn Tân Lợi, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang.
Do mâu thuẫn tình cảm, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 12, Nguyễn Văn Đệ đã mang theo một con dao, khống chế bắt giữ chị này cùng với một nữ nhân viên của quán.
Nhận được tin báo, lực lượng nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Hưng Yên và Công an huyện Văn Giang, Công an xã Thắng Lợi.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triển khai các biện pháp nghiệp vụ, vận động thuyết phục đối tượng Đệ thả hai người phụ nữ.
Đến 19 giờ cùng ngày, lợi dụng đối tượng sơ hở, lực lượng công an đã triển khai phương án bắt giữ đối tượng Đệ, giải cứu thành công, đảm bảo an toàn cho nạn nhân.
Ba nạn nhân là người trong cùng một gia đình tử vong. Vụ án vừa được phát hiện tại ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Thủ phạm là ai? Nguyên nhân sự việc như thế nào mà thủ phạm lại ra tay một cách tàn độc với cả ba người trong cùng một gia đình như vậy?
Trong quá trình di chuyển thì phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên tổ tuần tra quay lại kiểm tra. Mở cốp xe kiểm tra. Có ba cái gói ở bên ngoài là có.
Với tổ trưởng thì có báo về đồng chí đội trưởng đội hình sự là chịu trách nhiệm chính về tổ tuần tra công tác 363.
Sau đó thì được sự chỉ đạo của đồng chí đội trưởng thì tổ 363 có liên hệ trực tiếp với lại đội ma túy.
Rồi cùng phối hợp để làm việc với đối tượng.
Từ những kết quả đấu tranh ban đầu.
Mà tổ 363 công an quận 12 đã thu thập được, các đội nghiệp vụ của công an quận.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm.
Tiến hành khám xét khẩn cấp một căn nhà nghi vấn là nơi đóng gói sản xuất các gói ma túy nước vui.
Quá trình khám xét, công an phát hiện máy ép, máy dập dùng để gia công đóng gói.
Hàng trăm gói ma túy nước vui đã thành phẩm chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Và hàng chục kg chất bột phụ gia khác.
Các gói nước vui được các đối tượng ngụy trang vận chuyển bằng nhiều hình thức khác nhau.
Cho vào hộp trà được dán nhãn tinh xảo bắt mắt.
Tất cả số tăng vật trên được đi giám định tại phòng kỹ thuật hình sự và công an thành phố.
Tiếp tục truy xét mở rộng.
Qua vụ việc trên có thể thấy, tính chủ động và tinh thông nghiệp vụ.
Của các chiến sĩ tổ công tác 363 công an quận 12.
Trong việc kịp thời phát hiện ngăn chặn số lượng lớn gói nước vui chuẩn bị tuồn ra thị trường.
Tổ 363 là nòng cốt với tất cả các đơn vị công an phường.
Đội nghiệp vụ tham gia vào cái tổ 363 các đối tượng tàng trữ bắt.
Đối tượng tàng trữ ma túy cũng như là vũ khí.
Thì cái.
Đánh giá là nó rất hiệu quả.
Và cũng thấy để cho các đối tượng nhìn thấy một cái lực lượng mà.
Bán công khai khi tuần tra như thế này.
Và nó cũng sẽ có những cái mà nó sẽ.
đại đắc quốc gia
Quốc.
Để đáp ứng yêu cầu thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Từ đầu năm 2023, Công an tp Hcm ban hành kế hoạch củng cố kiện toàn.
Và quy chế hoạt động của lực lượng 363.
Qua đó thành lập 10 tổ 363 cấp thành phố và 58 tổ cấp huyện.
Do Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố trực tiếp chỉ đạo.
Trong thời điểm cuối năm, các tổ công tác 363 tiếp tục phát huy hiệu quả.
Trở thành quả đấm thép phòng chống tội phạm trên đường phố.
Kịp thời phát hiện ngăn chặn các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, hoạt động phạm tội gây án.
Góp phần kéo giảm tội phạm, gìn giữ bình yên trên những tuyến đường.
Và cuộc sống an toàn yên vui của người dân.
Mục tiêu quan trọng của cấp cứu ban đầu, can thiệp sớm để duy trì chức năng sống.
Và quyết định sự sống chết của bệnh nhân. Đó là công việc thầm lặng.
Có đội ngũ y bác sĩ làm công.
các tổ công tác cấp cứu ngoại viện
Sau khi nhận cuộc gọi cấp cứu từ đường dây 115.
Ca trực cấp cứu ngoại viện của Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn.
Thành phố Hồ Chí Minh lập tức lên đường làm nhiệm vụ.
Địa điểm có người cần cấp cứu ở đường.
Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khó khăn đầu tiên của ca cấp cứu là phải vượt quãng đường 5 km trong giờ cao điểm.
Với tình trạng giao thông đông đúc một cách nhanh nhất.
Đến nhà người bệnh sau khi thăm khám.
Bác sĩ nhận định người này bị rối loạn tiền đình, tăng huyết áp.
Sau khi sơ cứu ban đầu, ổn định bệnh nhân.
Ca cấp cứu đã chuyển bệnh nhân này đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định để tiếp tục chữa trị.
Đây là một trong hàng ngàn ca cấp cứu mà Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn tiếp nhận trong năm qua.
tại vì bệnh viện đa khoa sài gòn

tại vì bệnh viện đa khoa sài gòn

Curgabin, đội cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn.
và không phải ca cấp cứu nào cũng đơn giản như ca cấp cứu này
Tắc nghẽn giao thông và nhiều ngõ ngách như trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Cấp cứu bằng xe máy đã được Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn.

Thì vận chuyển bằng xe hai bánh rất là cực cho các em.
Mà cái thứ hai nữa là khi mà vận chuyển mà xe bánh.
Thì các em cũng chưa được ưu tiên trong cái vấn đề mà lưu thông cấp cứu.
Bỏ qua những khó khăn phải đối mặt trong nghề, trong cuộc sống.
Có lẽ với những y bác sĩ trẻ cấp cứu ngoại viện này.
Niềm hạnh phúc khi đưa bệnh nhân thoát khỏi tử thần.
Chính là động lực để họ cống hiến hết mình với nghề.
Dự kiến ngày 20 tháng 12 tới đây.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo của các bị cáo.
Cùng những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong vụ án này có bị cáo Hoàng Văn Hưng, cựu trưởng phòng 5.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Bị cáo Lê Văn Nghĩa, giám đốc công ty cổ phần du lịch và dịch vụ ăn uống Nhật Minh.
Kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm và xin hưởng án treo.
Bị cáo Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa.
Kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm tuyên bố bị cáo không phạm tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và không có tội đưa hối lộ.
Các bị cáo còn lại cơ bản đều kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có gần 30 luật sư đăng ký tham gia bào chữa.
Cho các bị cáo cũng như những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 20 đến hết ngày 23 tháng 12.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 54 bị cáo.
Các mức án từ 15 tháng tù cho hưởng án treo đến tù trung thân về năm tội danh.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau bản án sơ thẩm, đã có 23 bị cáo kháng cáo.
Tuy nhiên sau đó, hai bị cáo là Ngô Quang Tuấn và Nguyễn Anh Tuấn đã rút đơn kháng cáo.
Trong vụ án có 23 cá nhân là đại diện doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng.
Có 4 cá nhân môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, bốn bị cáo gồm Lê Thạch Tú, Nguyễn Mạnh Cường.
Sái Đình Hương và Trần Tú Anh cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, năm 2021, Tú đi tìm việc làm và được một người chưa rõ lai lịch thuê mở tài khoản ngân hàng.
Ngoài Cường, Hương và Tú Anh, Tú còn tìm thêm được 8 người để thành lập nhóm thu mua tài khoản ngân hàng.
Chỉ trong 4 ngày, từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022, nhóm Tú từ Hà Nội vào Đà Nẵng.
Dùng căn cước công dân giả đi đến nhiều ngân hàng, mở được 91 tài khoản.
Nếu bán chót lọt cho người thuê sẽ thu về 80 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt 4 bị cáo mức án từ 2 năm tù đến 2 năm 6 tháng tù.
Về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Những tháng cuối năm, nhu cầu vay tiền để giải quyết công việc của người dân ngày càng tăng cao.
Nắm bắt được xu hướng này, các đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Thường sử dụng nhiều chiêu trò như hỗ trợ tài chính, cho vay tiêu dùng, bóc bắt họ.
Bên cạnh các cơ quan chức năng đấu tranh triệt phá loại tội phạm này.
Thì mỗi người dân cần đề cao cảnh giác để tránh mắc bẫy tín dụng đen.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại Hưng Yên.
Các đối tượng gồm Phạm Trường Hà, Quách Văn Công, Nguyễn Văn Doanh và Phạm Thị Phượng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự với mức lãi suất tương đương từ 109,5 đến.
Đến nay, cơ quan điều tra đã làm việc với số khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng.
Và xác định được tổng số tiền thu lời bất chính mà các đối tượng này.
Phải chịu trách nhiệm hình sự lên trên 500 triệu đồng.
Vợ chồng em thấy là có nhiều người làm về cái mảng cho vay lãi cao này.
Thì điều kiện kinh tế cũng có mà lại an nhàn.
Thế nên là vợ chồng em cũng có đánh liều vay mượn về và cũng cho một số người vay tiền ạ.
Thường thì em cho vay từ 1.000 cho đến 4.000 trên 1 triệu một ngày.
Em có biết.
Việc em cho vay lãi cao là vi phạm pháp luật.
Sẽ phải chịu hình phạt của pháp luật đưa ra.
Theo cơ quan công an, các đối tượng hoạt động tín dụng đen, phương thức thủ đoạn không mới.
Vẫn là kiểu thủ tục nhanh gọn, vay dễ dàng.
Mọi hoạt động vay tiền đều dưới hình thức tự thỏa thuận với nhau.
Tuy nhiên, tính chất của các đối tượng này ngày càng manh động.
Nếu người vay không trả đúng hẹn, chúng sẵn sàng gây áp lực.
Hoặc có những hành vi dọa nạt, đe dọa, gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Khi túng thiếu thì tôi cũng tìm đến các ứng dụng đen.
Rồi các chỗ vay nặng lãi nó làm thủ tục rất là dễ dàng.
và cho vay nhanh chóng để mình gọi là kịp cái công việc của mình lúc đó.
Nhưng nó lại có vấn đề là lãi suất nó rất là cao.
Và một khi mà mình đến thời hạn mà mình không chi trả được ấy.
Thì chủ nợ sẽ đến dọa dẫm và gây áp lực.
Rất là lớn.
Lúc đó tôi cũng rất lo lắng và hoảng sợ.
Bị hại mà các đối tượng hướng đến thì thường làm nghề lao động tự do.
Không có công ăn việc làm ổn định.
Nó dàn trải đều ở tất cả các độ tuổi, lứa tuổi, thành phần.
Các đối tượng thường sử dụng các ứng dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Để mời chào quảng cáo liên hệ đến người cho vay.
Tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự thì hiện tại thì chế tài xử lý là còn.
Đối với tội phạm này còn nhẹ.
Vì khung hình phạt cao nhất của tội phạm này là mới chỉ đến 3 năm tù.
Như vậy thì sẽ chưa tương xứng với mức độ hậu quả hành vi phạm tội.
Gây ra của tội phạm này đối với xã hội.
Và chưa đủ sức răn đe các đối tượng.
Vì vậy thì trong thời gian tới thì cũng kiến nghị các cơ quan chức năng là.
Có các đề xuất sửa đổi lên sửa đổi điều 201 Bộ luật Hình sự.
quy định về tội cho vay nai nặng trong gia đình dân sự
Là cần có các chế tài nghiêm khắc hơn.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen vẫn tiềm ẩn rất nhiều yếu tố phức tạp.
Đặc biệt là vào những tháng cuối năm.
Vì vậy, người dân cũng cần cẩn trọng trong hoạt động tín dụng.
Nêu cao cảnh giác và tinh thần tố giác tội phạm.
Chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngày năm tháng mười hai, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã dẫn giải một tàu vận chuyển khoảng 80 mét khối cát không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình tuần tra trên khu vực biển giáp danh giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh Tiền Giang, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã phát hiện bắt quả tang tàu mang số hiệu BTR 7688 do Nguyễn Vũ Linh.
Sinh năm 1994, quê tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Đang chở khoảng 80 mét khối cát nhiễm mặn nhưng không có giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Theo quy định của pháp luật.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang tiến hành.
Điều tra, xác minh và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.